Ủy ban nhân dân tỉnh Trà Vinh, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam, Viện Kinh tế Nông nghiệp Hữu cơ và tạp chí Nhà quản lý.
Đã thăm đại biểu là cán bộ lãnh đạo trung ương, các bộ ban ngành, lãnh đạo địa phương.
Tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nêu vấn đề định hướng sản xuất, xuất khẩu quả, rau hoa.
Đạt mục tiêu 10 tỷ usd một năm vào năm 2025.
Đây là cơ hội và cũng là giải pháp thoát nghèo cho khu vực nông thôn miền núi.
Đồng thời, nhóm sản phẩm này cần đưa vào chương trình phát triển sản phẩm quốc gia 2019.
Để có các giải pháp đồng bộ, khoa học và hiệu quả.
Việc xây dựng hợp tác xã kiểu mới thành mô hình chủ đạo nhằm hỗ trợ và liên kết nông dân.
Trồng các loại quả, rau và hoa xuất khẩu với các doanh nghiệp trong việc cung ứng đầu vào và tiêu thụ sản phẩm.
Hội nghị cũng diễn ra lễ ký giữa lãnh đạo tỉnh Trà Vinh với các doanh nghiệp.
Đây là những cam kết để tạo đà cho đầu tư phát triển nông nghiệp xanh tại tỉnh Trà Vinh.